Tại tỉnh ủy Quảng Bình đã tổ chức hội nghị lần thứ 18 để đánh giá tình hình kinh tế xã hội và công tác xây dựng Đảng quý 1 năm 2019.
Trong đó vấn đề quản lý bảo vệ tài nguyên rừng và trách nhiệm của chủ rừng khi để mất rừng được lãnh đạo tỉnh chỉ đạo làm rõ.
Theo báo cáo của tỉnh ủy Quảng Bình, quý 1 năm 2019, tình hình kinh tế xã hội của tỉnh tiếp tục có những chuyển biến tốt.
Công tác xây dựng Đảng được tăng cường trên tất cả mọi mặt.
Bên cạnh kết quả đạt được, trên địa bàn đã xảy ra nhiều vụ việc gây bức xúc trong dư luận.
Trong đó đáng chú ý là đã xảy ra hai vụ phá rừng nghiêm trọng, đó là vụ phá rừng di sản thiên nhiên thế giới vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
để lấy gỗ mun và phá rừng nguyên sinh Trường Sơn để khai thác trái phép gỗ lim.
Tỉnh ủy Quảng Bình đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh và các ngành chức năng sớm điều tra, xử lý nghiêm các vụ phá rừng.
Trong đó làm rõ trách nhiệm của các đơn vị chủ rừng khi để xảy ra các vụ việc nghiêm trọng này.